Sân nhà của mình. Tuy nhiên, cùng với thời gian, những dự báo đó đã không trở thành hiện thực với sự vươn lên mạnh mẽ của các doanh nghiệp xây dựng trong nước, đặc biệt là các doanh nghiệp tư nhân. Và tới cuối năm 2019, các công ty xây lắp trong nước.
Không chỉ làm chủ sân nhà mà còn vươn ra cạnh tranh và giành chiến thắng tại thị trường nước ngoài trong vai trò tổng thầu xây dựng. Những bước đi mạnh mẽ đó không chỉ giúp các doanh nghiệp xây lắp Việt Nam ghi tên trên thị trường thế giới.
Mà cũng góp phần đưa ngành xây dựng trở thành một ngành kinh tế quan trọng.
Đóng góp không nhỏ cho sự phát triển kinh tế của Việt Nam.
Saigon Center, một trong những tổ hợp thương mại dịch vụ, văn phòng cho thuê lớn bậc nhất tại thành phố Hồ Chí Minh.
m hai sàn thương mại.
m hai văn phòng.
căn hộ dịch vụ.
Giá trị gói thầu xây lắp lên tới trên 1.600 tỷ đồng.
Vào năm 2014, khi mở thầu giai đoạn 2 và 3 của dự án này.
Việc tham gia tổng thầu những dự án lớn ở Việt Nam vẫn còn là sân chơi của các doanh nghiệp xây dựng nước ngoài.
Vì vậy, việc Hòa Bình Group trở thành tổng thầu dự án này được xem là một cột mốc đáng nhớ của ngành xây dựng Việt Nam.
Chúng tôi đã rất nỗ lực để chứng minh cho chủ đầu tư nước ngoài.
Là không phải các nhà thầu trong nước chỉ cạnh tranh bằng giá.
Mà thực sự có sự vượt trội về trình độ quản lý cũng như là công nghệ kỹ thuật thi công.
Và chúng tôi đã phải thể hiện tất cả cái năng lực của mình bằng một cái bộ hồ sơ dự thầu tốt hơn.
Cả những nhà thầu nước ngoài.
Ở thời điểm đó, gói thầu Saigon Center giai đoạn 2 và 3 không chỉ lớn về quy mô.
Mà những yêu cầu kỹ thuật cũng rất khó.
Thậm chí phương án vừa xây lên cao vừa khai thác sử dụng tầng hầm chưa từng được thực hiện ở Việt Nam.
Đầu bài nó có những cái điểm khó, đó là thi công theo top down.
Là vừa đào đất làm hầm bên dưới, vừa xây những cái tầng podium ở bên trên.
Đồng thời khi mà hoàn thiện podium xong thì đưa vào khai thác trong khi tháp vẫn chưa hoàn tất phần kết cấu bê tông cốt thép.
Thì có những cái yêu cầu rất là khó.
Và những yêu cầu này không phải chỉ khó về mặt kỹ thuật mà cả về mặt thủ tục pháp lý.
Vì tại thời điểm đó chưa có công trình nào ở Việt Nam cho phép làm như thế.
Thế chúng tôi đã phải chứng minh cho Bộ Xây dựng là cái giải pháp mà Hòa Bình đưa ra hoàn toàn an toàn.
Để có thể sử dụng bên dưới, thi công ở bên trên.
Tháng 8 năm 2016, dự án Saigon Center chính thức đi vào hoạt động.
Và với việc tổng thầu Hòa Bình đáp ứng các yêu cầu về kỹ thuật, tiến độ và an toàn.
Tới nay, đơn vị vận hành tòa nhà luôn khẳng định lựa chọn tổng thầu Việt là một lựa chọn đúng đắn.
tổng thầu hòa bình đáp ứng các yêu cầu về kỹ thuật tiến độ và an toàn
khi mà công trình đưa vào xây dựng và đưa vào vận hành được ba năm
Thì cho đến hiện tại thì tôi có thể khẳng định là nhà thầu Hòa Bình làm khá là tốt.
Đặc biệt là cái Hòa Bình là Mencon á.
Thì cả về xây dựng và về cơ điện luôn.
Mình đánh giá là Hòa Bình cũng có thể ngang ngửa với các nhà thầu nước ngoài.
Hòa Bình là tổng thầu từ phần hầm móng, móng tầng hầm cho đến khối tháp.
Thì họ đã thi công quản lý dự án và thi.
Quản lý thi công một cách rất là bài bản, rất là chuyên nghiệp.
Và chúng tôi rất là hài lòng về cái chất lượng của Hòa Bình mang lại.
Việc một doanh nghiệp xây lắp trong nước chiến thắng các nhà thầu nước ngoài.
Giành được một dự án quy mô nghìn tỷ được xem là một bước đột phá ở thời điểm năm 2000.
Bởi vì trước đó, các nhà thầu nước ngoài với lợi thế về công nghệ.
Quản trị và tài chính thay nhau làm tổng thầu các công trình lớn tại Việt Nam.
Đối với thị trường xây lắp dân dụng và công nghiệp.
Thì chúng ta nhớ rằng trong những năm 90 và đầu những năm 2000.
Thì để thực hiện cái công trình mở rộng cầu Sài Gòn và mở rộng cầu chữ Y như hiện nay.
Thì lúc đó chúng ta phải dựa hoàn toàn vào cái công nghệ và kỹ thuật xây dựng của một công ty Pháp.
Đó là công ty Freyssinet.
Rồi để xây dựng phần nền móng những công trình cao tầng.
Thì chúng ta lúc đó lại dựa vào một công ty.
Xây dựng hạ tầng nổi tiếng của châu Âu, đó là công ty Bachy Soletanche.
Còn đối với công ty xây dựng của Hàn Quốc thì chúng ta thấy.
Công ty Kumho Engineering lúc đó cũng đang làm mưa làm gió.
Ở thị trường xây dựng của Thành phố Hồ Chí Minh cũng như là nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Sự thành công của Hòa Bình Group tại dự án Saigon Center mở ra một giai đoạn vươn lên mạnh mẽ của ngành xây dựng.
Hàng loạt doanh nghiệp Việt đã chiến thắng các nhà thầu ngoại.
Trở thành tổng thầu của những dự án trị.
Giá hàng nghìn tỷ đồng. Trong đó nổi bật là tòa nhà Landmark 81 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Với tổng mức đầu tư 300 triệu đô la, đây là tòa nhà cao nhất Đông Nam Á.
Hơn 5 tấn thép, 17 tấn bê tông và cùng với đó là những yêu cầu về khối lượng công việc.
Về công nghệ, an toàn và chính xác.
Để mà làm cái hệ lõi, chúng tôi phải dùng cái hệ thống cốt pha trượt của Kumkang bên Hàn Quốc.
Để làm cái hệ bao che ngoài sàn, chúng tôi phải dùng cái hệ thống berry từ Đức và dùng cẩu tháp trượt bên hông.
Việt Nam chưa có dự án nào áp dụng và chúng tôi phải thi công những cái sàn cao 30 mét.
Những cái cột đứng độc lập cao đến hơn 25 mét.
Chúng tôi phải trách nhiệm với dự án này vì dự án này nó quá cao và quá lớn.
Người Việt Nam mình chưa bao giờ làm cả.
Tới nay, không chỉ có Hòa Bình Group hay Coteccons mà hàng loạt doanh nghiệp xây lắp của Việt Nam.
Đã thắng thầu tại các dự án nghìn tỷ.
Nhiều dự án trong số đó do doanh nghiệp nước ngoài làm chủ đầu tư.
Qua một thời gian rất ngắn thì các nhà thầu xây dựng Việt Nam chúng ta đã phát triển.
Có thể nói rằng thần kỳ.
5-7 năm gần đây thì thị trường xây dựng dân dụng và công nghiệp ở Việt Nam.
Chủ yếu là do các nhà thầu xây dựng Việt Nam chúng ta đảm đương và rất được tin cậy.
Và trong khi số lượng doanh nghiệp Việt làm tổng thầu những gói thầu nghìn tỷ vẫn tiếp tục tăng lên.
Thì những doanh nghiệp tiên phong lại bước những bước tiến mới.
Đó là giành quyền tổng thầu các gói thầu lớn ở nước ngoài.
Dự án Le Yuan Residence, thủ đô Kuala Lumpur của Malaysia.
Một trong những dự án đầu tiên mà một doanh nghiệp Việt Nam liên danh với một tập đoàn bản địa trong vai trò tổng thầu.
Tổng giá trị đầu tư khoảng 125 triệu đô la, 670 căn hộ.
Đây là dự án đầu tiên có bãi biển nhân tạo tại thủ đô Kuala Lumpur.
Cùng với đó là những dự án xây dựng ở Kuwait, ở Canada hay Myanmar.
Chúng tôi đã đến thăm một cái công trình xây lắp nhận thầu của công ty xây dựng Hòa Bình tại Kuwait.
Chúng tôi nói để hoạt động được ở một cái khu vực mà khí hậu khắc nghiệt.
Sa mạc của Trung Đông mà chúng ta biết rằng là ban ngày nhiệt độ đã lên tới khoảng 50 55 độ C.
Chỉ có thể thi công được từ 4 giờ chiều cho đến 10 giờ, 11 giờ đêm mà thôi.
Và chúng ta phải cạnh tranh với những cái nước mà họ có.
Cái giá nhân công còn thấp hơn chúng ta rất nhiều.
Chẳng hạn như nhân công đến từ khu vực của Nam Á thì phải nói rằng giá nhân công rất thấp.
Cho nên chúng ta cạnh tranh khi mà tiến ra thị trường xây lắp ở nước ngoài cũng không phải là một cái việc giản đơn.
Trước đó, Việt Nam chỉ xuất khẩu lao động xây dựng, chuyên gia xây dựng hoặc làm thầu phụ ở các công trình nước ngoài.
Tuy nhiên, với sự cạnh tranh về nhân công giá rẻ từ Ấn Độ.
Pakistan, nguồn lao động dồi dào trong ngành xây dựng Việt Nam không còn là một lợi thế.
Ngoài ra, các chuyên gia cũng cho rằng xuất khẩu chuyên gia hay ra nước ngoài làm thầu phụ không phải là cách tối ưu để tìm chỗ đứng trên thị trường xây dựng toàn cầu.
Xuất khẩu lao động trong ngành xây dựng, kể cả chuyên gia trong ngành xây dựng, xuất khẩu cả những sản phẩm dịch vụ như là sản phẩm cao cấp như là BIM Service.
Nó cũng chỉ là.
Những cái sản phẩm đơn chiếc và vẫn là một cái dạng xuất khẩu những cái mà chúng ta có mà chưa được gia công một cách hoàn chỉnh.
Những cái xuất khẩu như thế chẳng khác gì là nền kinh tế hái lượm.
Cái phần của nhà thầu phụ là bao giờ cũng bị cắt xén.
Cho nên á, là cái thân phận nhà thầu phụ trong nước.
Chúng ta đã biết thì khi đi ra nước ngoài cũng thế.
Nếu mà chúng ta làm nhà thầu phụ cho các nhà thầu chính ở nước ngoài thì chúng ta cũng bị thiệt hại.
Nếu không nói là chúng ta cũng bị bóc lột.
Nếu như quy mô thị trường xây dựng Việt Nam mỗi năm chỉ vài chục tỷ đô la, thì thị trường xây dựng thế giới có quy mô trên 12.000 tỷ đô la, với nhu cầu vô cùng đa dạng.
Việc xuất khẩu tổng thầu xây dựng không chỉ mang lại giá trị gia tăng cao mà còn thúc đẩy sự phát triển hàng loạt ngành liên quan.
Từ sản xuất tới dịch vụ, từ công nghệ xây dựng tới tài chính, bảo hiểm.
Nếu mà chúng ta phát triển thành công thì chúng ta có khả năng thúc đẩy sự phát triển của những ngành công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng.
Sản xuất trang thiết bị thi công, sản xuất trang thiết bị nội ngoại thất.
Và rất nhiều sản phẩm.
Dịch vụ phụ trợ cho ngành xây dựng sẽ được cùng phát triển, như là dịch vụ tư vấn quản lý dự án, dịch vụ thiết kế kiến trúc.
Dịch vụ bảo hiểm, ngân hàng, vận chuyển, các dịch vụ kể cả đầu tư địa ốc cũng có thể là cùng phát triển song song.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê.
Ở Việt Nam.
Cứ 1 triệu dân thì có 12 kỹ sư hoặc chuyên gia xây dựng.
Tỷ lệ này cao gấp 4 lần so với mức bình quân của các nước phát triển.
Với việc các doanh nghiệp xây lắp Việt Nam thắng thầu và xây dựng thành công những công trình tầm cỡ thế giới trong vai trò tổng thầu.
Có thể nói họ đã tiếp cận và làm chủ những công nghệ tiên tiến nhất hiện nay.
Đó là cơ sở để nhiều doanh nghiệp xây dựng trong nước xây dựng lộ trình xuất khẩu dịch vụ tổng thầu.
Sau khi giành chiến thắng trước các nhà thầu nước ngoài trong hầu hết các dự án xây dựng lớn tại Việt Nam.
Tuy nhiên, để có thể thành công ở sân chơi này, chỉ một hai doanh nghiệp tiên phong là không đủ.
Cần có nhiều hơn nữa các doanh nghiệp lớn mạnh tạo ra các liên kết dọc, liên kết ngang.
Để nâng cao lợi thế cạnh tranh trên thị trường quốc tế. Và điều này cần có bàn tay kiến tạo của chính phủ.
Mới đây, ông Lê Viết Hải, Phó Chủ tịch Hiệp hội Nhà thầu xây dựng Việt Nam.
Đã trình Thủ tướng 7 kiến nghị nhằm hỗ trợ doanh nghiệp xây dựng.
Chúng ta cần phải xây dựng một cái.
Chiến lược tổng thể của quốc gia để đưa ngành xây dựng trở thành một ngành kinh tế mũi nhọn, chia ra nhiều giai đoạn.
Ban đầu thì các nhà thầu trong nước hợp tác với các nhà thầu nước ngoài để cùng thực hiện dự án.
Nhưng mà cái mô hình thực hiện thế nào để các nhà thầu trong nước có thể tiếp cận được công nghệ.
Cũng như quản lý dự án từ nhà thầu nước ngoài.
Và những giai đoạn sau thì chúng ta hoàn toàn làm chủ công nghệ cũng như là phương pháp quản lý.
Cùng với đó, ông Hải cũng kiến nghị chia nhỏ các dự án đầu tư công ở mức hợp lý để các doanh nghiệp xây dựng trong nước tiếp cận dễ dàng hơn.
Ý kiến này nhận được sự đồng tình của nhiều chuyên gia xây dựng.
Ông bà chúng ta hay nói mèo nhỏ thì bắt chuột con.
Cho nên á, các nhà thầu xây lắp của Việt Nam.
Nếu là nhà thầu mới thành lập thì nguồn vốn chắc cũng chỉ vài chục tỷ đồng.
Chia nhỏ gói thầu một cách hợp lý thì chính là chính phủ tạo điều kiện để cho các nhà thầu trong nước có cơ hội để tham gia đấu thầu.
Và từ đó sẽ giúp phát triển các công ty xây lắp của Việt Nam lớn lên.
Hỗ trợ doanh nghiệp xây lắp tham gia nhiều hơn nữa vào các dự án đầu tư công trong nước.
Là biện pháp giúp họ nâng cao năng lực, tìm chỗ đứng trong thị trường xây dựng quốc tế.
Và chính những doanh nghiệp thành công trong vai trò tổng thầu trên thị trường xây dựng quốc tế.
Sẽ đóng góp trở lại cho sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam.